Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới tham quan hội chợ thực phẩm và khách sạn châu Á 2018, thăm khu vực giới thiệu các sản phẩm mang thương hiệu Việt Nam, thăm Bảo tàng Văn minh châu Á và dâng hoa tượng đài Bác Hồ đặt trong khuôn viên bảo tàng này. Hội chợ thực phẩm và khách sạn châu Á, viết tắt là FHA, là hội chợ chuyên ngành lớn nhất châu Á được tổ chức 2 năm một lần. Đây là lần đầu tiên Việt

Trọng điểm bao gồm cà phê, ca cao, hạt điều, trái cây, gạo và thủy sản. Sáng cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới tham quan Bảo tàng Văn minh châu Á ACM, một trong những bảo tàng quốc gia nổi tiếng nhất của Singapore. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các đại biểu cũng đã tới dâng hoa tại tượng đài Bác Hồ trong khuôn viên Bảo tàng Văn minh châu Á. Cũng trong sáng nay ngày 26 tháng 4, theo giờ địa phương, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Singapore, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự diễn đàn.
Đây là diễn đàn quy mô lớn với sự tham dự của khoảng 700 đại biểu.
Trong đó có lãnh đạo các bộ ngành và đông đảo doanh nghiệp hai nước.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng cho rằng sau 5 năm trở thành đối tác chiến lược, quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Singapore cần có sự chuyển mình mạnh mẽ hơn về kinh tế, thương mại và đầu tư, xứng đáng với quan hệ chính trị tốt đẹp của hai nước.
Chia sẻ với các đại biểu tham dự diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Việt Nam đang nỗ lực thúc đẩy cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng dựa trên nền tảng tăng năng suất, đổi mới sáng tạo, tận dụng cơ hội của cuộc cách mạng 4.0, nỗ lực xây dựng nền kinh tế khởi nghiệp, sáng tạo, năng động, tạo ra nhiều cơ hội lớn cho các nhà khởi nghiệp, đầu tư làm ăn tại Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam cam kết hỗ trợ và tạo điều kiện tối đa cho các ý tưởng khởi nghiệp, bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ trong khuôn khổ luật sở hữu trí tuệ mà Quốc hội Việt Nam đã thông qua.
Cũng như thực hiện các cam kết bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ trong khuôn khổ các hiệp định FTA mà Việt Nam đang tham gia.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn các đối tác Singapore mang đến nhiều hơn nữa những kinh nghiệm hay về thành tựu của quốc gia khởi nghiệp Singapore đến với Việt Nam.
Nhân chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân tới Cộng hòa Singapore theo lời mời của Thủ tướng Lý Hiển Long, hai bên đã ra tuyên bố chung.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu.
Toàn văn tuyên bố chung.
Nhận lời mời của Thủ tướng nước Cộng hòa Singapore Lý Hiển Long, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân Trần Nguyệt Thu đã thăm chính thức Singapore từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 4 năm 2000.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hai nước đang kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 5 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Singapore trong năm 2018. Trong.
Hai bên cam kết hợp tác chặt chẽ nhằm thúc đẩy cấu trúc an ninh khu vực thông qua đối thoại chiến lược Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN ADMM và Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng ADMM+.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác thực tế thông qua các hoạt động của nhóm chuyên gia ADMM như tổ chức hội thảo và diễn tập.
Hai thủ tướng nhấn mạnh ý nghĩa của việc tăng cường hợp tác an ninh và tình báo chống khủng bố.
Chủ nghĩa cực đoan và tội phạm xuyên quốc gia, cũng như hợp tác chặt chẽ về các vấn đề liên quan đến an ninh mạng. Singapore sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam nâng cao năng lực về quản lý di cư, cơ sở dữ liệu tội phạm và bảo mật. 15. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn Singapore tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong phát triển nguồn nhân lực thông qua tổ chức các khóa học đào tạo theo thỏa thuận về chương trình đào tạo chuyên đề cho cán bộ cao cấp của Đảng Cộng sản Việt Nam giai đoạn
Singapore tiếp tục khuyến khích các trung tâm giáo dục và nhà cung cấp dịch vụ tại Singapore tích cực tham gia các dự án phát triển giáo dục ở Việt Nam.
Hai bên cam kết tích cực tăng cường hợp tác và liên kết giữa các trường dạy nghề và giao lưu giữa thanh thiếu niên hai nước.
Hai thủ tướng ghi nhận tầm quan trọng của việc bảo tồn và bảo vệ môi trường nhằm bảo đảm cuộc sống của người dân.
Hai bên nhất trí tiếp tục hợp tác giải quyết các thách thức khu vực và quốc tế, trong đó có các vấn đề xuyên quốc gia như ô nhiễm không khí và khói bụi.
Quản lý chất lượng nguồn nước, ô nhiễm biển và các vùng biển, biến đổi khí hậu.
Hai nhà lãnh đạo ghi nhận tiềm năng hợp tác to lớn giữa hai nước trong giải quyết các vấn đề môi trường như xử lý chất thải rắn và chất thải nguy hại.
Quản lý chất lượng không khí, nguồn nước và tiếng ồn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam ủng hộ Singapore tổ chức hội nghị Bộ trưởng ASEAN đặc biệt về khí hậu vào tháng 7 năm 2000.
Hai thủ tướng hài lòng về sự phối hợp chặt chẽ giữa hai nước tại các diễn đàn khu vực và quốc tế như ASEAN và các diễn đàn liên quan APEC, ASEM và Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng Lý Hiển Long cảm ơn Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ Singapore đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN 2018 nhằm xây dựng một ASEAN tự cường và sáng tạo.
Hai nước nhất trí duy trì tham vấn thường xuyên về các vấn đề khu vực và phối hợp chặt chẽ nhằm củng cố thống nhất, đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN, cũng như bảo đảm thực hiện hiệu quả tầm nhìn ASEAN hai nghìn.
Hai thủ tướng khẳng định tầm quan trọng của duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực, tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc giải quyết hòa bình các tranh chấp, tôn trọng đầy đủ các tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Đe dọa sử dụng vũ lực trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó bao gồm Công ước về luật biển Liên Hợp Quốc năm 1900.
Hai bên tái khẳng định ủng hộ thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và sớm hoàn tất Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả và ràng buộc.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2018, Singapore khẳng định tiếp tục ủng hộ các nước Campuchia, Lào, Myanmar và Việt Nam.
Thu hẹp khoảng cách phát triển thông qua chương trình hợp tác Singapore và sáng kiến về hội nhập ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu mà phía Singapore đã dành cho cá nhân và đoàn.
Bày tỏ mong muốn đón Thủ tướng Lý Hiển Long và các lãnh đạo Singapore thăm Việt Nam vào thời gian thuận tiện.
Hết tuyên bố.
Chiều nay tại trụ sở báo Nhân dân.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã có buổi tiếp xã giao Văn phòng Thường trú Đài Phát thanh Quốc tế Trung Quốc tại Việt Nam.
Nhân dịp văn phòng này mới đi vào hoạt động.
Tại buổi tiếp, đồng chí Ngụy Vi, trưởng ban tiếng Việt, kiêm trưởng đại diện văn phòng thường trú Đài Phát thanh Quốc tế Trung Quốc.
Tại Việt Nam CRI khẳng định việc thành lập và đi vào hoạt động của văn phòng thể hiện sự coi trọng của chính phủ Trung Quốc.
Trong mối quan hệ giữa hai nước. Trong thời gian tới, CRI mong muốn phối hợp với báo Nhân dân và các báo chí khác.
Để đưa tin bài cập nhật về tình hình tại Việt Nam.
Đồng chí Tổng biên tập báo Nhân dân Thuận Hữu nhấn mạnh, báo Nhân dân cùng với các ấn phẩm của mình sẽ phối hợp.
Để CRI thực hiện tốt nhất việc đưa tin bài về Việt Nam đến người dân Trung Quốc.
Hôm nay, Trường Đại học Công nghệ miền Đông đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm 43 năm.
Ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng, thống nhất đất nước và 132 năm Ngày Quốc tế Lao động. Đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Hồng Vinh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nguyên Tổng biên tập báo Nhân dân cùng lãnh đạo tỉnh Đồng Nai và các tướng lĩnh anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Từng chiến đấu trên chiến trường Xuân Lộc, Long Khánh cùng dự.
Hơn 4 thập kỷ đã qua, nhưng những dấu son về một thời hoa lửa.
Tranh anh dũng vẫn không phai mờ trong ký ức của mỗi người dân.
Phát huy tinh thần tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Thầy và trò trường Đại học Công nghệ miền Đông nguyên ra sức thi đua học tập, nghiên cứu và rèn luyện.
Mang trí tuệ và sức khỏe của mình để cùng bảo vệ thành quả mà cha ông đã để lại.
Xây dựng quê hương đất nước ngày càng phát triển thịnh vượng.
Nhân dịp này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã trao quyết định chuẩn y chức danh.
Hiệu trưởng trường Đại học Công nghệ miền Đông cho nhà giáo nhân dân, giáo sư tiến sĩ Trương Giang Long.
Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, sáng nay tại Cà Mau.
Đã diễn ra lễ khánh thành công trình tưởng niệm đồng chí Trần Văn Thời, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Đồng chí Trần Văn Thời là đảng viên Đảng.
Cộng sản Việt Nam, nguyên là Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu, có nhiều đóng góp to lớn cho cách mạng.
Và cho Đảng bộ, chính quyền tỉnh Cà Mau, xưa kia là tỉnh Minh Hải, trong kháng chiến chống thực dân xâm lược.
Ghi nhận những đóng góp to lớn của đồng chí, Đảng bộ Cà Mau đặt tên cho một huyện trong tỉnh mang tên Trần Văn Thời.
Ngoài ra, mảnh vườn ao cá nơi gia đình đồng chí sinh sống xưa kia được Đảng bộ, chính quyền tỉnh Cà Mau đầu tư.
Phục dựng lại không gian di tích, đồng thời chỉ đạo việc tu bổ, tôn tạo để bảo đảm sự trang nghiêm.
Để nơi đây trở thành địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống đấu tranh cách mạng, lòng yêu quê hương đất nước cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.
Hôm nay, Tỉnh ủy Quảng Bình đã tổ chức hội thảo khoa học kiểm soát quyền lực và phòng chống chạy chức chạy quyền.
Trong công tác cán bộ nhằm nhận diện thực trạng và có biện pháp chấn chỉnh tình trạng chạy chức chạy quyền đang diễn ra hiện nay.
Các đại biểu tham dự hội thảo.
Đã tập trung tham luận làm rõ các nhóm chuyên đề chính như một số vấn đề chung về kiểm soát quyền lực, thực trạng và giải pháp.
Nhận diện về vấn đề chạy chức chạy quyền, về đạo đức công vụ và chống chạy chức chạy quyền.
Các giải pháp khắc phục các bất hợp lý, hoàn thiện cơ chế nhằm tăng cường kiểm soát quyền lực và phòng chống chạy chức chạy quyền.
Vai trò giám sát quyền lực và phòng chống chạy chức chạy quyền trong công tác cán bộ của các cơ quan dân cử, mặt trận Tổ quốc và báo chí.
Thông qua hội thảo, Tỉnh ủy Quảng Bình sẽ tiếp thu các đề xuất về giải pháp, cách làm để cụ thể hóa các nghị quyết.
Quy định của Trung ương, phù hợp với thực tế của tỉnh nhằm tăng cường kiểm soát quyền lực và phòng chống chạy chức chạy quyền trong công tác cán bộ tại địa phương hiện nay. Tiếp theo chương trình, cảnh báo nguy cơ mù lòa do tự ý điều trị bệnh viêm loét giác mạc tại Đắk Lắk. Chiều nay.
Bố trước đây thì nhà lãnh đạo Mỹ sẽ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran đạt được hồi năm 2015. Pháp muốn chứng minh rằng thỏa thuận hạt nhân với Iran có ý nghĩa và rằng đó là cách kiểm soát các hoạt động hạt nhân hiện nay của Iran.
Và tôi cho rằng trách nhiệm của chúng tôi là cùng nhau đưa ra một cơ chế hành động ngoại giao phù hợp với các bên liên quan.
Để qua đó chúng tôi có thể thực thi nó hiệu quả, cho dù quyết định của Tổng thống Trump là gì đi nữa.
Cũng theo Tổng thống Emmanuel Macron, các bên liên quan đến thỏa thuận hạt nhân với Iran cần nỗ lực tìm một phương thức hiệu quả để xây dựng một cơ chế phối hợp.
Qua đó không bị bối rối trong trường hợp Mỹ quyết định rút khỏi thỏa thuận kế hoạch hành động toàn diện chung.
Cùng ngày, Bộ Tư pháp Mỹ vừa chính thức mở cuộc điều tra đối với tập đoàn công nghệ Huawei của Trung Quốc.
Nghi ngờ tập đoàn này vi phạm các biện pháp trừng phạt nhằm vào Iran.
Cuộc điều tra của Bộ Tư pháp Mỹ được tiến hành sau khi các bộ tài chính và thương mại của Mỹ chuyển chất yêu cầu hầu tòa tới tập đoàn Huawei liên quan đến vấn đề trên.
Tuy nhiên, nội dung chi tiết cuộc điều tra không được tiết lộ.
Trong khi đó cùng ngày, tờ New York.
Times khẳng định tập đoàn của Trung Quốc đã nhận được trát yêu cầu hầu tòa của hai bộ trên về những cáo buộc vi phạm các biện pháp trừng phạt nhằm vào Iran và Triều Tiên.
Huawei là một trong những nhà cung cấp dịch vụ và thiết bị viễn thông lớn nhất thế giới.
Tập đoàn này đang chịu sự giám sát chặt chẽ tại Mỹ do giới chức an ninh nghi ngờ Huawei có các mối liên hệ mật thiết với chính phủ Trung Quốc.
Và theo đó tiềm ẩn mối đe dọa về an ninh đối với Washington.
Trong khi đó, các chuyên gia của tổ chức cấm vũ khí hóa học đã đến địa điểm thứ hai tại thị trấn Duma, gần thủ đô Damas của Syria và thu thập các mẫu vật ở hiện trường để chuyển về Hà Lan phân tích.
Như vậy là tổ chức cấm vũ khí hóa học đã có thể kết nối lại hoạt động điều tra sau nhiều ngày bị trì hoãn do vấn đề an ninh.
Thông báo của OPCW cho biết nhóm chuyên gia đã có chuyến thanh sát và thu thập các mẫu vật tại một hiện trường khác của vụ tấn công hôm 7 tháng 4.
Các mẫu vật này cùng với những mẫu vật trong lần tiếp cận hiện trường đầu tiên hồi cuối tuần trước sẽ được mang về các phòng thí nghiệm của OPCW ở ngoại ô thành phố La Hay, Hà Lan để tiến hành phân tích.
OPCW đồng thời xác nhận thông tin các nhà ngoại giao Nga tổ chức một cuộc họp trong ngày 25 tháng 4 với các nước thành viên OPCW, trong đó có sự có mặt của một số người dân Syria kể về vụ việc ở Duma.
Trong khi đó, Đại sứ quán Nga tại Hà Lan cho biết cuộc họp nói trên có các nhân chứng từ Syria xuất hiện trong các đoạn phim liên quan đến vụ tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học tại Duma.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, Philippines chính thức đóng cửa hòn đảo Boracay, nơi vốn được biết đến như một trong những thiên đường nghỉ dưỡng nổi tiếng nhất thế giới, trong thời gian 6 tháng.
Lý do mà nhà chức trách nước này đưa ra là để khắc phục các vấn đề liên quan tới nước thải và môi trường, đồng thời siết chặt an ninh khu vực nhằm cải tạo hòn đảo này.
Theo cảnh sát trưởng khu vực Cesar Binac, lệnh đóng cửa đã bắt đầu có hiệu lực từ đêm qua. Theo đó, khách du lịch bị cấm lên phà để đến đảo Boracay.
Dọc các bãi biển, cảnh sát đã đi tuần tra để bảo đảm người dân chỉ được phép bơi lội tại một khu vực được cho phép.
Trong khi các tàu thuyền bị cấm di chuyển trong vòng bán kính 3 km từ đường bờ biển và chỉ có người dân Boracay mới được phép đánh cá trong vùng biển này.
Quyết định ngừng hoạt động du lịch tại Boracay đã nhận được vô vàn ý kiến trái chiều từ khách du lịch và người dân nơi đây trong sự tiếc nuối.
Đóng cửa Boracay sẽ tốt cho môi trường, du khách chúng tôi có thể trở lại để tận hưởng cảnh quan tuyệt đẹp sau thời gian ấy.
Mùa hè là thời điểm chúng tôi có thu nhập tốt nhất, nhưng giờ khi đóng cửa bãi biển sẽ chẳng có gì cả.
Trong thời gian đóng cửa, chính phủ Philippines sẽ cho phá hủy các công trình xây dựng trái phép tại những nơi cần được bảo vệ như các vùng đất ngập nước và rừng.
Đóng cửa các khách sạn và các cơ sở kinh doanh không có hệ thống xử lý nước thải.
Theo Ủy ban Điều phối Ngân sách Phát triển của chính phủ Philippines ước tính, thiệt hại GDP do đóng cửa Boracay sẽ là khoảng 19 triệu đô la một quý, gây thiệt hại 0,1% tổng GDP quốc gia.
Dự kiến đảo Boracay sẽ mở cửa trở lại vào tháng 10 tới. Đến đây thì chương trình thời
Của truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.